trong điều kiện khó khăn đó hàng năm tỉnh lâm đồng đều giao cho sở lao động thương minh và xã hội mở các lớp dạy bơi cho đối tượng trẻ em nghèo đây là điều rất đáng ghi nhận